Ngày 2 tháng 10 năm 2017, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, tờ trình số 75 ngày 30 tháng 9 năm 2015.
Bộ Chính trị nhận thấy Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ 2015-2020 có các vi phạm khuyết điểm như sau.
Vi phạm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng và quy chế làm việc.
Chấp hành không nghiêm nguyên tắc sinh hoạt Đảng, thực hiện tự phê bình và phê bình thiếu nghiêm túc.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Ban Bí thư về nhiệm vụ và quan hệ công tác của Thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy.
Quy chế làm việc của Thành ủy trong việc cho chủ trương về một số trường hợp cán bộ và một số dự án phát triển kinh tế xã hội.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy trình quy định của Đảng và Nhà nước về công tác cán bộ.
Việc bổ nhiệm giới thiệu cán bộ ứng cử trong một số trường hợp chưa gắn với quy hoạch được phê duyệt.
Chưa thực hiện nghiêm quy định thời gian luân chuyển đối với một số cán bộ.
Cho chủ trương bổ nhiệm cán bộ cấp phó ở một số sở của thành phố vượt số lượng theo quy định của chính phủ.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác cán bộ trong việc cho chủ trương một số trường hợp.
Có biểu hiện tác động ưu ái người nhà của đồng chí Bí thư Thành ủy.
Vi phạm kỷ luật của Đảng và pháp luật nhà nước trong lãnh đạo, chỉ đạo, công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng đô thị.
Không nghiêm túc thực hiện thông báo kết luận số 156 ngày 14 tháng 3 năm 2014 của Bộ Chính trị khóa 11 về kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và một số lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và thông báo số 558 ngày 18 tháng 2 năm 2014 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trong việc khắc phục vi phạm về công tác quản lý, sử dụng đất đai của nhiệm kỳ trước, đã ra một số quyết định không đúng thẩm quyền, không đúng pháp luật.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát để các cơ quan doanh nghiệp vi phạm pháp luật về quản lý sử dụng đất đai.
Quyết định chủ trương cho chỉ định thầu 4 trên 6 dự án đầu tư xây dựng mới, cải tạo một số trụ sở cơ quan Đảng, hội trường Hội đồng Nhân dân thành phố, vi phạm luật đấu thầu năm 2000.

Khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ 2015-2020 là nghiêm trọng, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín, vai trò lãnh đạo và sức chiến đấu của Ban Thường vụ Thành ủy, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Xét nội dung, tính chất, mức độ và hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định số 263 QĐ-TU của Bộ Chính trị và kết quả kiểm điểm của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng, Bộ Chính trị quyết định.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ.